Nhờ nỗ lực quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị và sự ủng hộ của người dân.
Tỉnh Phú Thọ đã hoàn thành việc sáp nhập các đơn vị hành chính cấp xã.
Theo đúng trình tự, thủ tục, quy định pháp luật và phù hợp với tình hình thực tế của địa phương, đơn vị.
Theo đó, việc thu hồi con dấu cũ khác, đăng ký và sử dụng con dấu mới đã xong trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Về phương án bố trí, sắp xếp cán bộ, công chức và người hoạt động không chuyên trách.
Cũng đã được các địa bàn hoàn thành.
Ngày 1 tháng 1 năm 2020, Hội đồng Nhân dân các xã mới cũng đã tổ chức kỳ họp thứ nhất.
Để bầu ra các chức danh chủ chốt của Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân.
Việc tổ chức tiếp nhận, bàn giao tài chính, tài sản công nợ và cơ sở vật chất.
Đồng thời thực hiện các nội dung về việc đổi tên các cơ quan, đơn vị, tổ chức.
Có tên gọi gắn với đơn vị hành chính cấp xã theo tên gọi mới.
Cũng sẽ được hoàn thành trước ngày 15 tháng 1 năm 2020.
Sau sáp nhập, Phú Thọ giữ nguyên 13 đơn vị hành chính cấp huyện.
Sáp nhập 80 đơn vị hành chính cấp xã thành 28 đơn vị hành chính mới, giảm 52 đơn vị.